Sau cơn bão số 2 vào tháng 7 năm 2014, một vết nứt lớn được phát hiện trên dãy núi tại thôn Nậm Bắt, xã Tân Tiến, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Hơn 20 hộ dân sống dưới chân núi được yêu cầu di rời khẩn cấp để bảo đảm an toàn.
Thế nhưng hơn 3 năm trôi qua thì việc di rời dân cư vẫn chưa được hoàn thành.
Mùa mưa bão đến, thanh niên trai tráng thôn Nậm Bắt không dám đi làm ăn xa vì phải thường trực để sẵn sàng chạy bão.
Còn những gia đình chỉ có những người già trẻ con như là hộ ông Trương Văn Diễn thì hoặc là phải rời ra lán tạm để bảo đảm an toàn.
Hoặc là ở lại nhà cũ, thế nhưng ăn không ngon, ngủ không yên vì tai họa có thể ập xuống bất cứ lúc nào.
Mùa mưa bão đến, thanh niên trai tráng thôn Nậm Bắt không dám đi làm ăn xa vì phải thường trực để sẵn sàng chạy bão.
Còn những gia đình chỉ có người già, trẻ con như hộ ông Trương Văn Diễn thì hoặc phải rời ra lán tạm để đảm bảo an toàn.
Hoặc là.
Ở lại nhà cũ nhưng ăn không ngon ngủ không yên vì tai họa có thể ập xuống bất cứ lúc nào.

với lại đường điện phục vụ sinh hoạt cho người dân mà cũng chưa có điện để sinh hoạt
Đường điện phục vụ sinh hoạt cho người dân và cũng chưa có điện để sinh hoạt. Nậm Bắt có 27 hộ trong diện phải di rời thì mới chỉ có 6 hộ đã di chuyển theo hình thức tái định cư xen ghép.
Dự án sắp xếp dân cư ra khỏi vùng nguy hiểm hiện mới thực hiện san gạt mặt bằng được khoảng 80.
Dự kiến hoàn thành vào tháng 9 năm nay.
Tuy nhiên, hạ tầng cơ sở như điện, đường, nước sạch thì đang gặp khó khăn, chưa biết đến bao giờ mới hoàn thành.
Khu mà tái định cư con đường vào còn đang rất khó khăn.
Độ dốc lớn, đường đất và trơn trượt rất là lớn, đi lại rất là mất an toàn.
Chính vì thế cho vừa rồi thì Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Ủy ban nhân dân tỉnh có khảo sát và có đề xuất với Bộ Nông nghiệp.
Để Bộ Nông nghiệp cấp thêm một cái nguồn vốn khoảng 10 tỷ nữa cho dự án này để làm tiếp phần đường và dẫn đường điện vào.
Thì cái này đang đợi cái vốn của Bộ Nông nghiệp.
Nguy cơ sạt lở thì đã thấy rõ.
Nhất là khi mùa mưa bão đã đến, người dân Nậm Bắt đang rất mong mỏi chính quyền sớm bố trí nơi ở mới, bảo đảm an toàn để sớm ổn định cuộc sống.